Hội nghị lần thứ 11 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 bước sang ngày làm việc thứ 5.
Buổi sáng, Ban chấp hành Trung ương Đảng thảo luận về dự thảo báo cáo tổng kết công tác xây dựng Đảng.
Và thi hành điều lệ Đảng.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Thay mặt Bộ Chính trị điều hành phiên họp.
Buổi chiều, Ban Chấp hành Trung ương Đảng bàn về công tác cán bộ.
Dưới sự chủ trì của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Ban chấp hành Trung ương Đảng đã bầu bổ sung 4 ủy viên Ủy ban Kiểm tra Trung ương khóa 12.
Gồm các đồng chí.
Đồng chí Hồ Minh Chiến, Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy.
Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Cà Mau.
Đồng chí Nguyễn Văn Hội, Vụ trưởng Cơ quan Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Đồng chí Tô Duy Nghĩa, Chánh Văn phòng Cơ quan Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Minh Quang, tỉnh ủy viên, Phó Chủ tịch UBND tỉnh Hưng Yên.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng cũng đã xem xét quyết định thi hành kỷ luật.
Bằng hình thức khai trừ ra khỏi Đảng.
Đối với đồng chí Nguyễn Bắc Son, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng khóa 10.
Nguyên Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Đồng chí Trương Minh Tuấn, Ủy viên Trung ương Đảng khóa 12.
Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, nguyên Bí thư Ban Cán sự Đảng.
Nguyên Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông.
Theo đó, Ban Chấp hành Trung ương sẽ xem xét quyết định thi hành kỷ luật.
Bằng hình thức khai trừ ra khỏi Đảng đối với Nguyễn Bắc Son.
Nguyên Ủy viên Trung ương Đảng khóa 10, nguyên Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Và Trương Minh Tuấn, Ủy viên Trung ương Đảng khóa 12, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Nguyên Bí thư Ban Cán sự Đảng, nguyên Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông.
Trước đó, tại kỳ họp thứ 39 vừa diễn ra, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị Bộ Chính trị.
Ban Chấp hành Trung ương xem xét thi hành kỷ luật bằng hình thức khai trừ ra khỏi Đảng.
Đối với ông Nguyễn Bắc Son và ông Trương Minh Tuấn.
Hiện cả ông Son và ông Tuấn đã bị khởi tố, bắt tạm giam trong vụ án hình sự.
Tổng công ty Viễn thông Mobifone mua 95% cổ phần của Tổng công ty Nghe nhìn Toàn cầu AVG.